Theo Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Đà Nẵng, hiện Bảo tàng Đà Nẵng đang thu thập thông tin, tư liệu, kiểm kê và đánh giá một cách đầy đủ nhất về các công trình lịch sử, văn hóa, kiến trúc, khoa học trên địa bàn để xúc tiến xếp hạng cụm di tích lịch sử văn hóa làng Nam Ô.
Theo đó, lăng ông Nam Ô, miếu Âm Linh, giếng Trăm, miếu bà Bô Bô, nghĩa chủng Nam Ô, miếu bà Liễu Hạnh, mộ tiền hiền làng Nam Ô, miếu ông Gốc và đình làng Nam Ô là 9 trong số những công trình được xác định, dự kiến đưa vào hồ sơ và được đánh giá là những công trình có nhiều giá trị về mặt lịch sử, văn hóa, khoa học, kiến trúc trên địa bàn để đề nghị xếp hạng cấp thành phố cụm di tích lịch sử văn hóa làng Nam Ô.
Trong đó có 6 địa điểm nằm trong quy hoạch khu du lịch sinh thái.
Nam Ô và ba địa điểm nằm trong khu dân cư.
Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Đà Nẵng sẽ xúc tiến thực hiện các thành phần hồ sơ khoa học về khoanh vùng bảo vệ di tích để đề nghị xếp hạng di tích cấp thành phố ngay sau khi Ủy ban Nhân dân thành phố có chủ trương phê duyệt phương án điều chỉnh quy hoạch khu du lịch sinh thái Nam Ô.